Vietnam Airlines cho biết gần đây nhiều hành khách đã phản ánh về việc bị mất trộm đồ trong hành lý xách tay.
Trong đó đã có một số vụ việc được tiếp viên ngăn chặn thành công.
Theo Vietnam Airlines, các đối tượng có tiền sử trộm cắp trên máy bay sẽ bị đưa vào danh sách bị từ chối vận chuyển.
Hoặc là cảnh báo trên hệ thống đặt chỗ, bán vé và phục vụ mặt đất.
Phi hành đoàn sẽ lập biên bản vi phạm, thu giữ tăng vật và bàn giao đối tượng cho cơ quan chức năng.
Xử lý theo đúng quy định của pháp luật nếu phát hiện có hành vi trộm cắp trên máy bay.
Tuy vậy, để tránh bị mất đồ trên máy bay, hành khách cần chủ động bảo quản cẩn thận tư trang.
Nên sử dụng cặp túi, vali xách tay có khóa số và để hành lý nằm trong tầm quan sát.
Hành khách cần thông báo ngay cho tiếp viên để có phương án xử lý kịp thời nếu phát hiện các đối tượng.
Có dấu hiệu khả nghi như tự ý thay đổi chỗ ngồi, lục lọi hành lý, ngăn để đồ của hành khách khác.
Sử dụng các biện pháp để đánh dấu hành lý như sử dụng hình dán hoặc đeo thẻ có ghi tên.
Số điện thoại và địa chỉ của mình, giúp hạn chế việc hành lý bị thất lạc hoặc cầm nhầm.